bị cáo vân đã thành lập hơn năm mươi công ty ma để hỗ trợ cô ruột trong quá trình gây án
Vị trí tổng giám đốc tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Huệ Vân bị cáo buộc giúp sức tích cực cho bà Lan trong việc chiếm đoạt tiền của SCB, gây thiệt hại gần 1.100 tỷ đồng. Bị cáo Vân đã thành lập hơn 50 công ty ma để hỗ trợ cô ruột trong quá trình gây án. Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định Vân có ảnh hưởng rất lớn trong tập đoàn này.
Với mối quan hệ ruột thịt, cô được bà Lan tin tưởng, giao quản lý, điều hành nhiều doanh nghiệp như.
Công ty Cổ phần Đầu tư Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Tập đoàn Quản lý Bất động sản Windsor, Công ty Cổ phần Sài Gòn Galleria và Eurasia Concept.
Trong đó, các chức vụ mà Vân tham gia gồm.
Tổng giám đốc, đại diện theo pháp luật Công ty Cổ phần Đầu tư Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần tập đoàn quản lý bất động sản Windsor.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Eurasia Concept và điều hành hoạt động Công ty Cổ phần Lavifood.
Công ty Tanifood, Công ty Cổ phần Sài Gòn Galleria.
Trước khi bị bắt, Vân đứng tên cho 35 doanh nghiệp với tổng quy mô vốn lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Qua điều tra, năm 2021, bà Lan đã mua lại công ty cổ phần Lavifood để hoạt động trong lĩnh vực chế biến sản phẩm nông nghiệp và giao cho Vân quản lý điều hành.
Quá trình hoạt động.
Dưới sự chỉ đạo của cô ruột, Vân sử dụng pháp nhân công ty nhằm vay vốn tại SCB, phục vụ mục đích kinh doanh và trả nợ vay tại các ngân hàng khác.
Trước đó, bà Lan còn chỉ đạo cho Vân thành lập các công ty ma để lập phương án kinh doanh khống là mua bán nông sản với Lavifood.
Nhằm tạo lập hồ sơ vay vốn, rút tiền từ SCB để sử dụng cho các mục đích khác.
Cơ quan điều tra xác định, thực hiện yêu cầu của cô ruột, Vân đã chỉ đạo cấp dưới thành lập và sử dụng 52 công ty ma, tạo 155 khoản vay khống.
Giúp sức cho bà Lan chiếm đoạt số tiền gần 1.100 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, Vân khai nhận từ năm 2014, khi mới bắt đầu vào làm việc đã được bà Lan cho làm ở vị trí giám đốc chi nhánh Times Square.
Một năm sau, bị cáo được bà Lan cất nhắc làm tổng giám đốc quản lý bất động sản Windsor.
Năm 2019, Vân kiêm thêm chức Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Được bà Lan cho đứng tên cổ phần ở SCB, song Vân cho biết trong thời gian này không tham dự họp đại hội đồng cổ đông.
Mà theo chỉ đạo của cô ruột, luôn có nhân viên đưa giấy tờ ủy quyền cho người khác đi họp để ký.
Vân lý giải, do cô Lan là chủ thực sự của ngân hàng, còn các thành viên hội đồng quản trị, ban điều hành về bản chất đều là người làm thuê.
Những vấn đề đại hội đồng cổ đông, hội đồng quản trị nêu ra đều có chỉ đạo từ bà Lan.
Thế nên khi nhân viên mang giấy tờ qua, Vân đều ký, không thắc mắc.
Khi bà Lan có nhu cầu sử dụng tiền, Vân sẽ chỉ đạo cấp dưới lập các pháp nhân mới.
Xây dựng phương án kinh doanh dựa trên hoạt động của công ty Lavifood như thu mua nông sản.
Rồi phối hợp với SCB để hoàn thiện hồ sơ vay vốn.
Sau khi được giải ngân, tiền sẽ được rút tại các chi nhánh của SCB để trả nợ.
Bổ sung vốn cho một số công ty, đưa cho bà Lan sử dụng vào mục đích cá nhân.
Như vậy, Trương Huệ Vân bị xác định là đồng phạm giúp Trương Mỹ Lan chiếm đoạt hơn 1.000 tỷ đồng của SCB.
Với hành vi này, Huệ Vân bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội tham ô tài sản.
Theo hồ sơ, tính từ tháng 1 năm 2012 đến tháng 10 năm 2022.
Bị cáo Trương Mỹ Lan lập khống trên 2.500 khoản vay để rút hơn 1 triệu tỷ đồng của SCB, chiếm.
93% dư nợ gốc của ngân hàng này.
Đến nay, các khoản vay đều không có khả năng thu hồi.
Trong khi đó, kết quả định giá tài sản bảo đảm cho thấy chỉ.
96 trên 203 tài sản bảo đảm cho các khoản vay có đủ giá trị pháp lý.
Một trong những nguyên nhân sai phạm hơn mười năm tại SCB.
Không bị phát hiện đã được cơ quan chức năng làm sáng tỏ.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan đã xây dựng nên hệ sinh thái đồng phạm hết sức bài bản.
Quy mô với hàng ngàn cá nhân cầu kết chặt chẽ.
Hệ sinh thái này được ví như mô hình kim tự tháp.
Trong đó có những cấp dưới của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Lần lượt là người thân như chồng, cháu gái.
Sự thân tín giảm dần theo mức độ đến đáy của mô hình.
Khi tham gia vào mô hình kim tự tháp.
Các cá nhân được bị cáo Trương Mỹ Lan trả lương, tặng, thưởng tiền.
Cổ phần SCB tùy theo cấp bậc.
Quan trọng nhất và được hưởng lợi nhiều nhất phải kể đến bộ sậu bị cáo Lan tuyển chọn.
Và đưa vào các vị trí lãnh đạo, chủ chốt tại SCB như hội đồng quản trị.
Ban tổng giám đốc, giám đốc các chi nhánh lớn, trưởng ban kiểm soát.
Tương ứng với mỗi vị trí là mức lương từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng.
Chưa bao gồm các phúc lợi khác.
Dựa trên mô hình kim tự tháp.
Mỗi cá nhân thể hiện sự chủ động làm việc theo những mật hiệu do nữ tỷ phú quy ước.
Điển hình, dù không nhận chỉ đạo trực tiếp từ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thế nhưng khi tiếp nhận hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Bị cáo Bùi Anh Dũng làm chủ tịch hội đồng quản trị của SCB.
Từ tháng 12 năm 2020, biết rất rõ khoản vay nào là của bị cáo Lan và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đối với những hồ sơ này, Bùi Anh Dũng chỉ ký hợp thức mà không cần thẩm định khách hàng.
Thẩm định tài sản bảo đảm, không quan tâm phương án vay vốn.
Và được theo dõi riêng trên hệ thống dữ liệu core banking của SCB.
Bằng trường dữ liệu được ký hiệu là HSTT.
Như vậy, đối với hồ sơ HSTT, SCB sẽ bỏ qua quy trình vay thông thường theo quy định.
Quá trình làm việc tại ngân hàng, ngoài lương thưởng.
Bùi Anh Dũng còn được bị cáo Lan cho 500.000 cổ phiếu SCB, tương đương với 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, để tránh sự kiểm tra, giám sát của Ngân hàng Nhà nước, năm 2000.
Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB.
Đã ký quyết định thành lập ba đơn vị cho vay chỉ để phục vụ các khoản vay của bị cáo Lan.
Cựu tổng giám đốc SCB biết rõ điểm chung hồ sơ vay của bị cáo Lan và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Thế nên chỉ ký khống thủ tục.
Đặc biệt, HSTT cũng là bốn ký tự mà bị cáo Tạ Chiêu Trung.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB nắm chắc.
Dù không nhận chỉ đạo trực tiếp, thế nhưng Tạ Chiêu Trung biết rõ bị cáo Lan là chủ nhân thực sự của SCB.
Biết rõ SCB có nhóm khách hàng vay vốn được ký hiệu là HSTT.
Theo tài liệu truy tố xét xử xác định, hầu hết các hồ sơ đều được giải ngân trước, hợp thức hóa sau.
Trong khi ấy, theo quy định, ngân hàng chỉ giải ngân khi đã hoàn thiện các thủ tục thế chấp.
Tuy nhiên, có tới 684 khoản vay của Lan và nhóm Vạn Thịnh Pháp với tổng số nợ hơn 382.000 tỷ đồng.
Chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, có 1.284 khoản vay của 875 khách hàng là các khoản vay của nhóm Trương Mỹ Lan.
Vạn Thịnh Pháp với dư nợ gốc là hơn 483 tỷ đồng.
Thuộc nợ nhóm 5 không có khả năng thu hồi.
Để rút được số tiền này, Trương Mỹ Lan chỉ đạo nhóm bị cáo tại SCB, Vạn Thịnh Phát lập hồ sơ khống.
Qua ghi nhận, vụ án Vạn Thịnh Phát chiếm kỷ lục về con số.
Suốt buổi chiều, ba trong tổng số 10 kiểm sát viên thay nhau công bố cáo trạng.
Nhưng cũng mới chỉ được 1/4 tổng số trang.
Vụ án cũng được xem là kỷ lục độ dài của một bản cáo trạng và các con số.
Về việc phải đọc với số tiền với dãy số tới 15 chữ số, lại phải chính xác đến hàng đơn vị.
Nhìn thôi cũng đủ ngập ngừng, đừng nói đến đọc.
Theo chia sẻ từ đại diện Viện Kiểm sát, những con số cứ nhảy múa trước mắt.
Đọc không sai đã là một nỗ lực không nhỏ của các kiểm sát viên và các thành viên trong hội đồng xét xử.
Đúng là một nỗi khổ.
Trước đó, trong phiên xét xử ngày 5 tháng 3, có 79 trên 86 bị cáo có mặt.
Các bị cáo vắng mặt gồm Nguyễn Lâm Anh Vũ, Nguyễn Thị Thu Sương, Đinh Văn Thành, Trầm Thích Tồn, Chiêm Minh Dũng.
Các bị cáo này nguyên là cán bộ cấp cao, giám đốc chi nhánh của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Hiện đã bỏ trốn và đang có lệnh truy nã, Lưu Quốc Thắng và Nguyễn Thị Phương Loan.
Theo ghi nhận, chỉ có 81 trên 2.502 người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan tới tham dự phiên tòa.
Nhìn vào diễn biến thực tế tại tòa, chủ tọa Phạm Lương Toản thông báo.
Hội đồng xét xử sẽ làm việc cả thứ Bảy và Chủ nhật để đảm bảo tiến độ đã đề ra.
Luật sư Phan Trung Hoài, người bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan đề nghị hội đồng xét xử cho phép bị cáo được ngồi trong quá trình xét xử vì vấn đề sức khỏe.
Ngoài ra, do phần lớn các bị cáo liên quan đến giai đoạn 2 của vụ án, luật sư tham gia trong thời gian tương đối ngắn.
Thế nên các luật sư đề nghị hội đồng xét xử tạo điều kiện để luật sư tiếp cận với các bị cáo.
Bên cạnh đó, nhiều luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử chấp thuận cho luật sư được tham gia xét hỏi cuốn chiếu để thuận lợi cho các bị cáo.
Tạo điều kiện cho các bị cáo tiếp tục khắc phục.